Các văn bản quy định lần này có tính khởi đầu, chuyển sang giai đoạn mới trong công tác nghiệp vụ và đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng cảnh sát nhân dân. Đối với chuyên đề lấy lời khai, hỏi cung bị can, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, quá trình thực hiện công tác, các phương pháp hỏi cung bị can đã được vận dụng nhuần nhuyễn, góp phần quan trọng điều tra khám phá các vụ án, chứng minh làm rõ tội phạm.
Đồng chí Bộ trưởng đề nghị các đại biểu với tinh thần trách nhiệm cao, tập trung nghiên cứu, quán triệt và thảo luận đề xuất các giải pháp để triển khai thực hiện có hiệu quả các chỉ thị, thông tư, quyết định mới của Bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu nghe báo cáo tóm tắt tổng kết chỉ thị số 02 ngày 1 tháng 4 năm 2013 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc tập trung chấn chỉnh, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát nhân dân trong tình hình mới và tổng kết công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can và quán triệt triển khai các văn bản mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, tác động sâu sắc đến tình hình trong nước, đòi hỏi phải tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản và công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can của lực lượng cảnh sát nhân dân để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới. Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, việc

Sáng nay tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an số 99 Nguyễn Tuân, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp công dân định kỳ tháng 11 năm 2023.
Sau khi lắng nghe công dân trình bày phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước chưa được xử lý, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an, đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đồng chí Thứ trưởng đã xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao cho Thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết, báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét, giải quyết những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến của công dân.
Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị công bố kết quả xác định chỉ số cải cách hành chính, kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trong năm 2023, chỉ số cải cách hành chính trung bình của khối các đơn vị thuộc bộ không có chức năng giải quyết thủ tục hành chính đạt 83,18%, khối các cơ quan thuộc bộ có chức năng giải quyết thủ tục hành chính đạt 86,72%, công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đạt 91,16.
Kết quả đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân đạt 97,71%. Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần đánh giá rút.

kết quả đo lường sự hài lòng của người dân tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong công an nhân dân đạt chín mươi một mười sáu

Kiến nghị sớm có quy định về kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm, tạo niềm tin cho doanh nghiệp về tính minh bạch công minh trong chính sách và trong việc thực thi pháp luật.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan đã đề xuất nhiều kiến nghị, trong đó thành phố kiến nghị Bộ Chính trị sớm ban hành quy định về kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm, cục bộ trong công tác xây dựng pháp luật.
Về đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Quốc hội ban hành các văn bản khắc phục tình trạng quy định còn thiếu, chưa đồng bộ, tình trạng các quỹ đầu tư nước ngoài cũng như các nhóm lợi ích trong nước tăng cường sử dụng các quỹ đầu tư, công ty đầu tư núp bóng nước ngoài có nguồn gốc từ những nơi được coi là thiên đường thuế để đầu tư vào các công ty bất động sản, dự án của Việt Nam, từng bước chiếm lĩnh, thâu tóm các dự án bất động sản, bắt tay nhau để thao túng.